Gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 7 năm 2020. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã hoàn chỉnh hồ sơ và bàn giao 23 công dân trên cho Trung tâm Y tế huyện Trùng Khánh đưa vào khu cách ly theo đúng quy định. Một vụ vận chuyển 22.500 khẩu trang không có hóa đơn chứng từ vừa bị lực lượng thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện thu giữ. Trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện ô tô 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 29G22481 chạy từ hướng Bắc vào Nam có dấu hiệu nghi vấn chở nhiều thùng hàng phía sau xe. Lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra 9 thùng hàng chứa 22.500 khẩu trang y tế. Tuy nhiên lúc này, tài xế xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc tại thời điểm kiểm tra. Cảnh sát giao thông đã bàn giao lô hàng trên cho đội quản lý thị trường số 4 tiến hành tạm giữ và tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay số ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng tại Đà Nẵng liên tục tăng nhanh do việc đi lại và tiếp xúc nhiều nên việc điều tra dịch tễ rất phức tạp và dường như là công việc này đang quá tải đối với tuyến y tế cơ sở và lực lượng hỗ trợ. Vì thế hơn bao giờ hết, các tổ giám sát theo dõi sức khỏe y tế cộng đồng tại khu dân cư nơi phát hiện bệnh nhân mắc COVID-19 đang phát huy hiệu quả trong việc truy vết.
Đều đặn mỗi ngày, cứ vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng, các tình nguyện viên trong tổ phòng chống dịch Covid-19 tại khu dân cư phường Hòa Khánh Bắc, nơi ghi nhận ca bệnh 416 đầu tiên tại Đà Nẵng, lại bắt đầu công việc của mình.
Họ chia thành nhiều đội đến từng nhà để đo thân nhiệt.
Lấy thông tin sức khỏe trong vòng 14 ngày, hướng dẫn cách nhận biết biểu hiện và nhắc nhở tuân thủ theo nguyên tắc phòng chống dịch Covid-19.
Người dân cũng hãy dần hình thành và ý thức hơn với công việc này.
Khai báo cụ thể từng người trong gia đình.
Và nếu có hiện tượng sốt ho thì là có số điện thoại của ban chỉ đạo là ghi trong danh sách rồi.
Cần thiết là điện ngay.
Với phương châm chống dịch.
Như chống giặc, tổ theo dõi diễn biến sức khỏe của tất cả hộ dân, kể cả người lưu trú tại nhà trọ, nhà thuê.
Nếu có biểu hiện bất thường, đại diện tổ sẽ báo cáo nhanh với ngành y tế.
Tiến hành cách ly ngay, ngăn chặn sự lây nhiễm ra diện rộng.
Hầu hết các thành viên trong tổ ở 7 quận huyện đều là người dân địa phương.
Nên khi phát hiện ca nghi nhiễm, người dân cũng sẽ dễ dàng hợp tác.
Chủ yếu là dựa vào nhân dân ở khu vực chính thống ở ngay ngay cái địa điểm.
Xảy ra cái vụ dịch này. Như vậy thì người ta hiểu tường tận hơn.
Bà con người ta họ sinh sống hiểu tường tận là đi đứng như thế nào.
Nên cái việc mà đưa vào để mà một số khu dân cư, một số người để mà chọn để đưa vào là nhân dân rất là đồng thuận.
Tôi rất tin tưởng vào sự phòng chống dịch của thành phố.
Với cái vai trò của một người dân của quận Cẩm Lệ và phường Khuê Trung thì chúng tôi cũng ra sức cùng với chính quyền địa phương.
Chung tay phòng chống dịch trên địa bàn toàn thành phố Đà Nẵng.
Từ thông tin dịch tễ của các ca bệnh, ngành y tế thành phố đã phối hợp với tổ.
Theo dõi sức khỏe cộng đồng tại khu dân cư, tiến hành khoanh vùng, truy vết.
Đến nay đã có 19 trường hợp F1, F2 được xác định và được can thiệp các biện pháp y tế kịp thời.
Hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV.
Còn bây giờ, biên tập viên Hồng Nhung sẽ giúp quý vị điểm qua những thông tin đáng chú ý ra trên các số báo sáng nay.
Xin mời chị Hồng Nhung.
Cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị và các bạn, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết ghi nhận tại ngày thi đầu tiên.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020, đề thi vừa sức, thí sinh kỳ vọng có điểm cao.
Và ngày hôm qua thì gần 900.000 sĩ tử trên cả nước đã bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Với hai môn thi đầu tiên.
Đó là ngữ văn và toán.
Đa số các thí sinh thoải mái vì đề thi vừa sức, dễ lấy điểm cao.
Và một số điểm thi thì vẫn để xảy ra vi phạm quy chế thi.
Trước khi bước vào kỳ thi, Bộ Giáo dục Đào tạo và các địa phương rất chú trọng khâu tập huấn cho cán bộ tham gia phục vụ kỳ thi.
Quy chế thi cũng được phổ biến tới thí sinh.
Tuy nhiên, trong ngày thi đầu tiên còn có một số lỗi đáng tiếc xảy ra.
Trong đó một số thí sinh tại Thanh Hóa, Quảng Ninh mang điện thoại vào phòng thi.
Đáng chú ý là một cán bộ làm nhiệm vụ kiểm tra thi sử dụng điện thoại trong khuôn viên của điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và kết thúc ngày thi đầu tiên, đề thi nhẹ nhàng vừa sức nên nhiều thí sinh đã bớt lo lắng và tự tin hơn.
Với ý kiến của nhiều thí sinh, đề thi cũng phân loại thí sinh từ câu 1 đến câu 39 phù hợp với thí sinh và học lực trung bình.
Từ câu 40 trở lên, đó là dành cho các bạn học lực khá giỏi.
Với đề như năm nay sẽ có nhiều thí sinh trên 9 điểm, thậm chí.
Là 10 điểm.
Đó là nhận định của nhiều thầy cô giáo. Đặc biệt trong kỳ thi này, tỉnh Quảng Trị đã phải thay khẩn cấp gần 240 cán bộ nhân viên phục vụ trung học phổ thông.
Vì COVID-19, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Trị cho biết, để đảm bảo việc phòng dịch COVID-19, đơn vị đã tiến hành thay 178 cán bộ coi thi và 58 cán bộ phục vụ thi tại các điểm thi vì có liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài ra có 55 thí sinh thuộc diện F2 và diện đang bị cách ly trong vùng tạm thời phong tỏa.
Sẽ không tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần một.
Đối với 293 thí sinh đi từ vùng có dịch COVID-19 về địa phương đã được xét nghiệm, có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 nên các em sẽ được dự thi kỳ thi lần 1 này.
Trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết đánh giá bài toán khó cho kinh tế Việt Nam.
Dịch COVID-19 bùng phát lần thứ hai tại Việt Nam khi các hoạt động kinh tế đang từng bước trở lại.
Giới chuyên gia e ngại là nền.
Kinh tế Việt Nam rất khó đạt được kết quả tăng trưởng như các dự báo.
Để chống suy giảm kinh tế, thúc đẩy tăng trưởng, chính phủ đã áp dụng một loạt biện pháp, trong đó có kích cầu tiêu dùng nội địa, kích cầu du lịch.
Nhưng ngay khi tái bùng phát dịch trở lại, Việt Nam đã phong tỏa giao thông hàng không và đường sắt tới Đà Nẵng, đồng thời đóng cửa các bãi biển và cấm tụ tập đông người.
Các quán bar và lễ hội ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng bị tạm ngừng hoạt động.
Hoạt động tiêu dùng và du lịch khôi phục trở lại sau đợt dịch đầu tiên, cùng với các chính sách kích cầu nội địa từng khiến giới chuyên gia kỳ vọng là GDP có thể hồi phục trong quý 3.
Tuy nhiên, tiến sĩ Nguyễn Đức Thành nói hy vọng duy nhất này gần như biến mất, đặc biệt khi miền Bắc sắp bước vào mùa thu đông, khiến cho việc kiểm soát dịch bệnh bất lợi hơn so với thời tiết nắng nóng.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy doanh thu dịch vụ lữ hành 7 tháng đầu năm ước tính đạt 11,1 nghìn tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm trước, còn doanh thu mảng dịch vụ lưu trú, ăn uống ước tính đạt 280,9 nghìn tỷ đồng, giảm 16,6%.
Cùng xu hướng đi xuống trong tăng trưởng, thành viên tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng cũng lưu ý hai vấn đề tồn tại cần nhận diện.
Thứ nhất, đó là khu vực doanh nghiệp bản địa về thực lực còn rất yếu.
Thứ hai là độ lệ thuộc của chúng ta vào thị trường thế giới, đặc biệt là một số thị trường nước ngoài lớn hơn rất nhiều nước khác.
Công an Đà Nẵng có bài viết quyết liệt xử lý các hành vi buôn bán, gian lận trong mùa dịch.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về việc triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian qua, Cục Quản lý Thị trường thành phố đã tăng cường công tác khảo sát, kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Đặc biệt là thiết lập đường dây nóng tiếp nhận những phản ánh, tố cáo của người dân để can thiệp kịp thời.
Và xử lý nghiêm các hành vi buôn bán, gian lận trong mùa dịch COVID-19, góp phần bình ổn thị trường và phòng chống đại dịch này trên địa bàn thành phố.
Theo ông Trần Phước Trí, quyền Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường thành phố, bên cạnh việc kiểm tra và xử lý đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm lệnh dừng kinh doanh của Ủy ban nhân dân thành phố.
Để đảm bảo phòng chống dịch bệnh COVID-19, Cục Quản lý Thị trường còn tập trung đấu tranh phát hiện và ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, đầu cơ, găm chữ hàng hóa để thu lợi bất chính.
Nhất là đối với các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu hàng ngày, các mặt hàng liên quan đến sức khỏe người dân, nhất là khẩu trang y tế.
Đội quản lý thị trường thành phố cho biết thêm, thủ đoạn của các đối tượng buôn bán, tàng trữ khẩu trang y tế không có chứng từ hợp pháp cũng hết sức tinh vi nhằm đối phó với các cơ quan chức năng.
Cụ thể như không có giấy phép kinh doanh mặt hàng khẩu trang y tế, nhưng lợi dụng nhu cầu đột biến mặt hàng này trong mùa dịch bệnh COVID-19 để tìm mua khẩu trang y tế trôi nổi trên thị trường bán lại kiếm lời.
Trong thời gian tới, Cục Quản lý Thị trường thành phố sẽ đẩy mạnh phối hợp với các lực lượng chức năng khác, nhất là lực lượng công an các cấp để tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, giám sát thị trường và quyết liệt đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Kịp thời các hành vi buôn lậu, buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, hàng không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, nhất là các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu hàng ngày, dược phẩm, vật tư và trang thiết bị y tế.

Nào cây mắm đủ lớn để làm trụ đỡ thì ông đều trồng thanh long và đã được hơn 1.000 gốc.
Dám nghĩ, dám làm, ông Mai Lam Phương đã trồng thành công thanh long trên vùng đất ngập mặn.
Mô hình không chỉ giúp gia đình lão nông làm chuyện lạ đời, có nguồn thu ổn định hàng năm.
Mà còn đang mở ra hướng đi mới cho người dân vùng ven biển.
Ngày 9 tháng 8 năm 2020, Đoàn ủy Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp cùng với Thành đoàn Sa Đéc, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Sa Đéc.
Đã tổ chức hoạt động tiếp sức mùa thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đoàn đã cấp phát hơn 500 chai nước suối và hơn 200 khẩu trang y tế.
Tại hai điểm thi là trường Trung học phổ thông thành phố Sa Đéc thuộc khóm 5 phường 1 thành phố Sa Đéc.
Và trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Đình Chiểu thuộc ấp Phú Thuận, xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc.
Đây là hoạt động tình nguyện xã hội vì cộng đồng của thanh niên thành phố Sa Đéc.
Nhằm động viên khích lệ tinh thần, tạo tâm lý thoải mái, an tâm cho các thí sinh trước giờ thi.
Qua đó, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 10 tháng 8, tỉnh Khánh Hòa sẽ tạm dừng các hoạt động lễ hội.
Nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng, tổ chức tiệc cưới hỏi, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng.
Đây là một trong những nội dung từ công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ đạo về việc tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong tình hình mới, nhất là việc đã xuất hiện ca dương tính với virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Tỉnh Khánh Hòa tạm đình chỉ hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Cụ thể là karaoke, quán bar, vũ trường, các cơ sở massage, trò chơi điện tử trực tuyến.
Các cơ sở kinh doanh khác vẫn hoạt động nhưng phải thực hiện các biện pháp đảm bảo.
An toàn phòng chống dịch như trang bị phòng hộ cho nhân viên, đo thân nhiệt khách đến.
Bố trí đầy đủ phương tiện vật tư để rửa tay, sát khuẩn, đeo khẩu trang tại các cơ sở.
Và đảm bảo giãn cách khi tiếp xúc.
Bên cạnh đó, tỉnh Khánh Hòa không cho phép tập trung quá 20 người tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Các hội nghị cần thiết có tập trung đông người.
Phải đảm bảo việc thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo các ngành chức năng tiếp tục duy trì hoạt động kiểm soát.
Giám sát y tế tại sân bay, bến cảng, cảng biển, ga tàu, kể cả các bến tàu cá.
Lập danh sách và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp F1, F2 và người địa phương.
Trở về từ vùng có dịch.
Ngành y tế khẩn trương đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng phòng áp lực âm.
Để kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch.
Dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Chính quyền địa phương các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực hiện ra quân kiểm tra.
Xử phạt đối với những hàng quán vi phạm.
Tuy nhiên thực tế hiện nay thì vẫn còn một số hàng quán bất chấp quy định kinh doanh trên vỉa hè.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh cho người dân.
Tại các tuyến phố trước đây, nhiều quán xá vỉa hè hoạt động sầm uất như Tạ Quang Bửu, Trần Đại Nghĩa.
Đã có dấu hiệu giảm đáng kể sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền, vận động chấp hành theo quy định.
Tuy nhiên vẫn còn một số người dân lén lút bày bán, chuyển vào trong chỗ khuất nhằm cố ý trốn tránh lực lượng chức năng.
Hầu hết người dân ăn uống tại những hàng quán vỉa hè đều không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Không dùng khẩu trang và không giữ khoảng cách an toàn.
Điều này cho thấy nhiều người dân còn chủ quan.

Trước tình trạng có một số vi phạm quy định phòng chống dịch tại một số con phố.
Đối với các quán vỉa hè, lực lượng chức năng cần tăng cường liên tục tuần tra nhắc nhở.
Xử lý nghiêm khi phát hiện vi phạm, đồng thời ra soát giải tán các địa điểm kinh doanh tụ tập đông người.
Ở trong ngõ ngách, ít bị để ý.
Quan trọng nhất, người dân cần tự giác hạn chế các hoạt động ăn uống đường phố.
Mỗi cá nhân hãy bắt đầu bằng việc thay đổi từ thói quen nhỏ nhất, chung sức đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 lại một lần nữa có diễn biến phức tạp.
Mặc dù thời điểm này thì đang là thời gian nghỉ hè của học sinh.
Tuy nhiên thì với các trường mầm non với đặc thù nên vẫn trông trẻ trong thời gian nghỉ hè.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ nhỏ, các trường đã tăng cường công tác sát khuẩn tay, đo thân nhiệt.
Khử khuẩn lớp học, đảm bảo các yêu cầu trong phòng chống dịch bệnh.
Với ghi nhận sau đây tại một số trường mầm non trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Cho vào máy sấy.
Khăn lau của trẻ được luộc kỹ sau mỗi lần sử dụng.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn tay thường xuyên.
Giường ngủ của trẻ được xếp giãn cách.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Với kinh nghiệm từ hai giai đoạn trước.
Các trường mầm non đã nhanh chóng tăng cường triển khai các biện pháp phòng dịch.
Kinh nghiệm, có kinh nghiệm từ những lần chuẩn bị dịch trước.
Và trong đợt này thì để tránh cái sự lo lắng của phụ huynh.
Và đảm bảo sức khỏe tốt nhất cho con.
Nhà trường luôn luôn chú trọng đảm bảo việc vệ sinh phòng nhóm.
Việc vệ sinh thì ở nhà trường chú trọng đầu tiên ạ.
Thứ nhất là về phòng lớp thì luôn luôn sẽ lau dọn sạch sẽ.
Giáo cụ luôn luôn được sát khuẩn sạch bằng flo vitamin B và rửa bằng cồn.
Khăn của các con thì luôn luôn được luộc hàng ngày.
Để đảm bảo tối đa nhất cái vệ sinh an toàn cho phòng lớp.
Vào đầu giờ học, bài học đầu tiên và quen thuộc tại các trường mầm non.
Lúc này chính là bài học rửa tay và sát khuẩn vệ sinh tay.
Và sau mỗi giờ học, các cô giáo lại thêm một công việc nữa là lau đồ dùng trong lớp học.
Rửa đồ chơi cho trẻ em.
Việc các trường mầm non chú trọng công tác phòng dịch.
Cũng làm phần nào các phụ huynh yên tâm hơn khi gửi con.
Có đợt dịch thứ ba bùng phát thì nhất là ở Hà Nội có một ca dương tính.
Thì mình cảm thấy rất là lo lắng khi mà cho con đi học.
Nhưng mà thấy công tác phòng chống dịch ở trường mình rất là hiệu quả.
Rất là tốt khi mà các cô thì đã đón con ở dưới sảnh và cho các con rửa tay.
Sau đó thì đón các con lên tận lớp.
Và khi ở nhà trường thì cũng lau dọn các đồ dùng đồ chơi cho các con.
Mình cũng cảm thấy rất là yên tâm.
Đặc biệt tại một số trường đã tổ chức cho cán bộ giáo viên nhà trường khai báo lịch trình đi lại.
Và khảo sát gia đình học sinh có tiếp xúc với vùng dịch cũng như nguồn lây hay không.
Để có biện pháp cách ly kịp thời.
Đối với giáo viên thì chúng tôi cũng theo dõi hàng ngày.
Và các cô thường xuyên phải khai báo lịch trình đi lại của các cô.
Để làm sao mà bảo đảm khi mà đến trường có những cái công tác phòng chống tốt nhất.
Đối với từ học sinh cho đến giáo viên, đội ngũ giáo viên và nhân viên, nhất là.
Đặc biệt là nhân viên, từ những nhân viên bếp hoặc những nhân viên quét dọn vệ sinh của chúng tôi.
Cũng hàng ngày phải khai báo lịch trình đi lại.
Có thể nói, đối với trẻ nhỏ.
Lứa tuổi sức đề kháng còn yếu.
Thì công tác phòng dịch càng cần phải chú trọng.
Đây là nhiệm vụ mà các trường mầm non cần phải làm ngay.
Và làm thường xuyên để thích ứng tình hình dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Với những hành động nhân văn ý nghĩa của câu lạc bộ xe bán tải thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.